Đêm phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an tích cực điều tra làm rõ những vấn đề liên quan đến vụ án. Đến chiều ngày 25 tháng 8, tức 8 ngày điều tra, các đơn vị nghiệp vụ đã phối hợp.
Truy xét hơn 1.000 người trong khu vực khoanh vùng liên quan đến để tìm ra nghi phạm.
Cùng với đó, cơ quan chức năng cũng đã truy xét các đối tượng liên quan.
Tuy nhiên đến nay vẫn trong quá trình điều tra truy bắt đối tượng.
Trước đó vào dạng sáng ngày 17 tháng 8, tại số nhà 6 đường Đinh Đài.
Khu phố Nam Tiến, phường Hồng Châu, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Đã xảy ra vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng khiến hai vợ chồng tử vong.
Với các vết thương ở trên người.
Ngày 20 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã khởi tố vụ án giết người.
Để nhanh chóng điều tra làm rõ.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao vừa phối hợp.
Với công an thành phố Hồ Chí Minh phát hiện và triệt phá một đường dây lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản xuyên quốc gia.
Đường dây này có 21 đối tượng hoạt động trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Và tất cả đều bị bắt giữ.
Trong đó có 19 đối tượng là người Thái Lan.
Và hai đối tượng cầm đầu là người Đài Loan, Trung Quốc.
Thủ đoạn của các đối tượng này là thực hiện các cuộc gọi mạo danh của cảnh sát.
Nhân viên biêu điện, ngân hàng để lừa các bị hại chuyển tiền đến các tài khoản.
Do chúng chỉ định với mục đích chiếm đoạt.
Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan cho biết nhóm đối tượng này đã thực hiện hàng nghìn cuộc gọi lừa đảo.
Chiếm đoạt số tiền hàng triệu đô la Mỹ.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, khi chúng đang sử dụng tổng đài VoIP gọi về Thái Lan.
Để lừa đảo thì bị bắt quả tang.
vào đêm hôm nay
Hôm qua thì một đám cháy bùng phát từ kho vật tư bên trong của Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng.
Khiến nhiều bệnh nhân và người nhà ở khoa cấp cứu gần đó hốt hoảng di tản.
Khoảng 18 giờ tối ngày hôm qua, các bác sĩ và bệnh nhân cùng người nhà phát hiện khói bốc lên.
Nghi ngút từ khu vực kho vật tư bên trong của bệnh viện.
Bảo vệ bệnh viện đã dùng các bình chữa cháy mini để dập tắt đám cháy nhưng không được.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy thành phố Đà Nẵng đã nhanh chóng điều xe chữa cháy chuyên dụng.
Và hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để triển khai phương án dập lửa.
Sau gần 30 phút nỗ lực, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã cơ bản khống chế đám cháy.
Và bắt đầu lan sang khu vực khác.
Tuy không gây thiệt hại về người nhưng vụ cháy đã khiến nhiều thiết bị vật tư bên trong kho bị thiêu rụi.
Hiện chưa thống kê được thiệt hại.
Ngày hôm qua, trên đường DT 747B thuộc thị xã Tân Uyên của tỉnh Bình Dương.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa ba phương tiện khiến hai người bị mắc kẹt trong cabin.
Xe tải biển số 60C 16463 lưu thông theo hướng từ thị xã Thuận An về khu công nghiệp Nam Tân Uyên.
Khi đi qua cầu Khánh Vân thì bất ngờ tông trực diện vào xe ben biển số Đồng Nai.
Không đi theo chỉ dẫn của lực lượng chức năng.
Cùng thời điểm này, xe bán tải biển số 61 LD 04332 lao tới không kịp xử lý.
Nên đã gây ra vụ tai nạn liên hoàn làm ba phương tiện dính chặt vào nhau, hư hỏng nặng.
Tài xế xe tải và xe ben bị kẹt cứng trong cabin được người dân giải cứu ra ngoài chuyển đi cấp cứu.
Trong đó tài xế xe ben nguy kịch.
Những ngày gần đây tại các tỉnh miền núi phía Bắc như Sơn La, Lào Cai vẫn xuất hiện mưa lớn.
Lũ ống, lũ quét và sạt lở gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Tại tỉnh Lào Cai, các xã bị thiệt hại nặng là Simacai, Nàn Sán, Bản Thần và Bản Mế.
Xã Simacai có trên 10 nhà dân bị hư hỏng, trong đó một nhà bị sập.
Trường trung học cơ sở xã Simacai bị ngập nước nhiều giờ, hư hỏng nhiều vật dụng.
Dạy và học, ngập kho chứa 5 tấn gạo của học sinh bán trú. Hiện các em học sinh.
Trường Trung học cơ sở Simacai phải nghỉ học để các lực lượng chức năng khắc phục hậu quả mưa lũ.
Tính đến trưa ngày 24 tháng 8, trên toàn tỉnh Sơn La đã có 138 nhà bị ảnh hưởng, thiệt hại do mưa lũ.
thưa quý vị và anh chị em
cảm ơn cặp lại
cảm ơn làm ơn